Đến nay Việt Nam có 645.640 ca nhiễm, đứng thứ 47 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 6.562 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 641.244 ca.
Trong đó có 409 876 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Con Tum, Quảng Ninh.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 315.089.
bình dương một trăm sáu mươi sáu bảy mươi tám

tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 14.189.
Tổng số ca được điều trị khỏi 412 650.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6
Tám ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao hfnc một một trăm mười ba.
Thở máy không xâm lấn một trăm ba mươi.
Thở máy xâm lấn tám trăm linh.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên cdc kcb vn.
Ghi nhận 250 ca tử vong, tại tp hcm 189.
Bình Dương 42, Đồng Nai 4, Long An 4, Đồng Tháp 3, Tây Ninh 2, Phú Yên 1.
Trà Vinh 1, Gia Lai 1, An Giang 1, Khánh Hòa 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 261 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 16.186 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5 so với tổng số ca mắc và cao hơn 4 điểm phần trăm.
So với tỷ lệ tử vong do covid mười chín trên thế giới.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 9.
Ubnd tp Hà Nội ban hành văn bản số 3084.
UBND KGVX về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, từ 12 h ngày 16 tháng 9 năm 2021.
Đối với các quận huyện thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm cho cộng đồng.
Từ thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 CTUBND ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Của Chủ tịch UBND thành phố để hoạt động một số cơ sở kinh doanh.
Qua báo cáo của Sở Y tế, đến ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Thành phố đã cơ bản kiểm soát tốt dịch bệnh.
Cụ thể, số ca mắc tại cộng đồng.
Trong 3 tuần gần đây có xu hướng giảm.
Đã cơ bản hoàn thành xét nghiệm tầm soát diện rộng trên địa bàn thành phố.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Bao phủ cơ bản toàn bộ đối tượng trong diện tiêm chủng.
Trên địa bàn thành phố có một quận nguy cơ rất cao, Thanh Xuân.
Hai quận nguy cơ cao Hoàng Mai, Đống Đa.
Chín quận huyện nguy cơ: Ba Đình, Gia Lâm, Hai Bà Trưng.
Hoài Đức, Hoàn Kiếm, Hà Đông, Thanh Trì, Thường Tín, Đan Phượng.
Và 18 quận huyện thị xã còn lại ở mức bình thường mới.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 241 tbvpcp ngày 12 tháng 9 năm 2021.
Của Văn phòng Chính phủ, kết luận của Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Tại thông báo số 486 tbtu ngày 13 tháng 9 năm 2021.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị giám đốc, thủ trưởng các sở.
Ban ngành thành phố, các đồng chí bí thư quận huyện, thị ủy.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã.
Thực hiện một số nội dung sau.
Nguyên tắc thực hiện.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 20 CTUBND ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Của Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội.
Đánh giá, phân loại các vùng theo mức độ nguy cơ.
Và có biện pháp phù hợp với từng vùng.
Để bảo vệ vững chắc vùng xanh, xanh hóa vùng vàng, thu hẹp vùng đỏ.
Ra soát các khu vực phong tỏa để thu hẹp quy mô.
Đảm bảo thực hiện nghiêm, thực chất việc cách ly y tế trên địa bàn.
Duy trì hoạt động pháo đài chống dịch tại từng phường, xã, thị trấn.
Lấy người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch.
Với sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt của toàn bộ hệ thống chính trị.
Và người dân trên địa bàn.
Chủ động triển khai kế hoạch, phương án tổ chức các trạm y tế lưu động.
Tại các xã, phường, thị trấn để sẵn sàng đáp ứng.
và đảm bảo tiếp cận y tế của người dân từ sớm, từ xa và ngay từ cơ sở.
Tránh hai khuynh hướng.
Lơ là chủ quan mất cảnh giác, say xưa với kết quả ban đầu.
Sau thời gian dài thực hiện phòng chống dịch. Hai.
Nóng vội, chưa chuẩn bị tốt, chưa an toàn đã nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Từ mười hai h ngày 16 tháng 9 năm 2021, đối với các địa bàn các quận, huyện, thị xã.
Chưa ghi nhận ca nhiễm cho cộng đồng.
Từ thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 CTUBND ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Của Chủ tịch UBND tp được hoạt động một số cơ sở kinh doanh.
Cơ sở kinh doanh văn phòng.
Phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ sửa chữa phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ubnd tp yêu cầu các cơ sở kinh doanh, dịch vụ hoạt động theo sự quản lý, giám sát, kiểm tra của chính quyền địa phương.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Yêu cầu khai báo y tế bắt buộc với nhân viên thực hiện 5K.
Quét mã QR bắt buộc với khách đến mua hàng, thường xuyên vệ sinh, khử khuẩn tại cơ sở, hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp.
Chủ các cơ sở kinh doanh, dịch vụ phải cam kết và chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Sở Y tế chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan, bám sát chỉ đạo của trung ương và thành phố.
Xây dựng hướng dẫn triển khai các tiêu chí, điều kiện, biện pháp nới lỏng và khôi phục các hoạt động theo nguyên tắc.
Phải kiểm soát được dịch bệnh, độ bao phủ vaccine, ý thức chấp hành của người dân và liên tục theo dõi, đánh giá để kịp thời điều chỉnh phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh.
Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với các quận huyện thị xã xây dựng và triển khai kế hoạch ứng dụng quét mã QR cho toàn bộ người dân.
Các nhà hàng, các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị trên địa bàn thành phố.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin cho công tác phòng chống dịch covid mười chín, đẩy mạnh chuyển đổi số cho các lĩnh vực của thành phố.
Công an thành phố phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục duy trì kiểm soát tại các chốt ra vào thành phố.
Thường xuyên tổ chức kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế triển khai nhanh các phần mềm quản lý di biến động dân cư.
Và các dữ liệu phòng chống dịch theo hướng tích hợp các dữ liệu liên quan vào mã công dân.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu ubnd các quận, huyện, thị xã thống nhất nguyên tắc, tiêu chí đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch.
Trong các hoạt động kinh doanh, dịch vụ trên địa bàn.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các phường, xã, thị trấn hướng dẫn các cơ sở kinh doanh, dịch vụ trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, kinh doanh, đảm bảo sinh kế của người dân.
Đồng thời thường xuyên tổ chức kiểm tra, xử lý nghiêm các cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ không tuân thủ quy định công tác phòng chống dịch của thành phố.
Chỉ đạo ubnd các phường, xã, thị trấn tổ chức triển khai các trạm y tế lưu động trên địa bàn theo nguyên tắc nêu trên.
Thống kê đối tượng bệnh nền, đối tượng nguy cơ và địa điểm nguy cơ lây nhiễm cao trên địa bàn.
Chủ tịch ubnd tp giao các sở, ban ngành thành phố, ubnd các quận, huyện, thị xã căn cứ chức năng, nhiệm vụ và địa bàn quản lý.
Khẩn trương giả soát, đánh giá kết quả thực hiện sau thời gian giãn cách xã hội, tình hình dịch bệnh.
Để báo cáo, đề xuất các biện pháp phòng chống dịch bệnh và phương án phục hồi sản xuất kinh doanh sau ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Gửi báo cáo ubnd tp, đồng thời gửi Sở Y tế chậm nhất trong ngày 17 tháng 9 năm 2021.
Sở Y tế chủ trì tổng hợp ý kiến các đơn vị, tham mưu, đề xuất, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 18 tháng 9 năm 2021.
Để xem xét, ban hành chỉ thị về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố trong giai đoạn mới.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương tổ chức hội nghị thông tin công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Theo ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương dự kiến sau ngày 15 tháng 9.
Tình hình dịch bệnh của tỉnh từng bước sẽ được kiểm soát, chuyển biến khả quan.
Mục tiêu mở rộng vùng xanh, từng bước thu hẹp vùng đỏ sẽ được các cấp thực hiện hiệu quả.
Đặc biệt là khi việc tiêm ngừa vaccine đã đến mức miễn dịch cộng đồng.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi để Bình Dương sớm khôi phục nền kinh tế và mở cửa đi vào trạng thái hoạt động bình thường mới.
Theo đó, đối với vùng đỏ, tiếp tục kiên trì xét nghiệm 100% dân số theo công thức 1, 3, 5 của ngành y tế.
Với tinh thần tập trung thần tốc, quyết liệt trong sàng lọc, làm đến đâu sạch đến đó để chuyển hóa các địa bàn vùng đỏ trong tháng 9.
Đối với vùng vàng, vùng cam, vùng xanh, tổ chức xét nghiệm nghiêm theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Để nhanh chóng bóc tách F, xử lý kịp thời không để lây lan.
Tổ chức xét nghiệm với lộ trình từng bước tiến tới bình thường mới theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Xét nghiệm điều tra dịch tễ và xét nghiệm dùng cho điều trị, từng bước khuyến khích người dân tự xét nghiệm tại nhà.
Hết ngày 15 tháng 9, phải đạt mục tiêu bao phủ vaccine mũi 1 cho 100% người trên địa bàn tỉnh đủ điều kiện.
Chuẩn bị các bước tăng cường tốc độ tiêm mũi 2 cho toàn dân trên địa bàn.
Đặc biệt, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cũng đề ra các nhóm nhiệm vụ hỗ trợ phục hồi kinh tế sau ngày 15 tháng 9 với 3 giai đoạn.
Giai đoạn từ mười năm tháng 9 đến 31 tháng 10, ưu tiên triển khai việc phục hồi các hoạt động kinh tế.
Xã hội trên địa bàn các vùng xanh, gồm các huyện phía Bắc, Phú Giáo, Dầu Tiếng, Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, thị xã Bến Cát và thành phố Thủ Dầu Một.
Tiếp tục tập trung thực hiện các giải pháp khóa chặt vùng đỏ, điểm đỏ, mở rộng vùng xanh, thần tốc xét nghiệm để nhanh chóng bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
tiếp tục tập trung thực hiện các giải pháp khóa chặt vùng đỏ điểm đỏ mở rộng vùng xanh thần tốc xét nghiệm để nhanh chóng bóc tách f ra khỏi cộng đồng
Trường hợp kiểm soát dịch bệnh thành công và không còn vùng đỏ, vùng vàng, mở cửa lại các hoạt động kinh tế xã hội một cách có chọn lọc.
Ưu tiên các ngành công nghiệp, dịch vụ, thương mại, loại trừ một số ngành nghề nhạy cảm, dễ gây bùng phát dịch như karaoke, vũ trường, quán bar, massage.
Giao ngành y tế và các ngành có liên quan tham mưu danh mục cụ thể.
Trường hợp diễn biến dịch xấu hơn, tùy theo mức độ và khuyến nghị của ngành y tế, sẽ điều chỉnh quay về giai đoạn trước đó hoặc quản lý chặt hơn.
Giai đoạn từ sau 31 tháng 12, trường hợp kiểm soát dịch bệnh thành công và không còn vùng đỏ, vùng vàng, mở cửa lại toàn bộ hoạt động kinh tế xã hội.
Một số ngành nghề nhạy cảm, dễ gây bùng phát dịch bệnh sẽ phải có tiêu chí điều kiện hoạt động. Giao ngành y tế và các ngành có liên quan.
Tham mưu các điều kiện, thời gian và tiêu chí áp dụng khi cho phép hoạt động trở lại.
Trường hợp diễn biến dịch xấu hơn, tùy theo mức độ và khuyến nghị của ngành y tế, sẽ điều chỉnh quay về giai đoạn trước đó hoặc quản lý chặt hơn.
Trước đó trả lời báo chí, Chủ tịch Ban nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết, về cơ bản, dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh đã được kiểm soát.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bình Dương đã có 6 huyện, thị xã, thành phố trở thành vùng xanh gồm Bầu Bàng, Dầu Tiếng, Bắc Tân Uyên, Phú Giáo và thị xã Bến Cát và thành phố Thủ Dầu Một.
Kế đến một số phường vùng xanh ở thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên cũng trở về trạng thái bình thường mới.
Tính từ đợt dịch thứ tư, tỉnh Bình Dương ghi nhận 162.847 ca mắc covid mười chín, có 1.461 người tử vong.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh 10 ngày qua cơ bản được kiểm soát khi số ca chữa khỏi, xuất viện mỗi ngày đều cao hơn số ca mắc mới, cho thấy đỉnh dịch đã qua.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giãn cách xã hội thêm 2 tuần kể từ giữa tháng 9 năm 2021.
Người dân trong thành phố vẫn đề cao cảnh giác, thực hiện 5K, tránh tái diễn lây nhiễm trong cộng đồng. Và trước ngày.
Thí điểm hoạt động theo trạng thái bình thường mới ở quận 7, rất ít cửa hàng kinh doanh ăn uống, mặt hàng thiết yếu có động thái hoạt động trở lại.
Xin mời quý vị cùng xem những hình ảnh sau đây.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, tp hcm đã xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ và được thống nhất về tiếp tục thực hiện giãn cách thêm 2 tuần theo tinh thần chỉ thị 16.
Lý do là nhiều địa phương chưa đạt các tiêu chí kiểm soát dịch và tp hcm cần phấn đấu tiếp tục thực hiện giãn cách trong thời gian tới.
Người dân tp hcm tiếp tục giãn cách ở mức độ cao nhằm bảo vệ sự an toàn cho gia đình và khu dân cư, giảm số ca nhiễm mới, phân đấu kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Đây là cửa hàng bán sữa gần chợ Bà Chiểu, quận Bình Thạnh. Bên trong vẫn bật đèn sáng, nhưng bên ngoài được bọc kín.
Hiệu thuốc trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7 vẫn phong kín để bảo đảm an toàn.
Một lối vào khu dân cư đã được phong tỏa trên đường Bạch Đằng, quận Bình Thạnh.
Phòng khám thú y gần sân bay Tân Sơn Nhất chỉ giao tiếp với khách hàng qua một lỗ nhỏ.
Cụ già ở quận 3 dùng ni lông để quay nơi nghỉ ngơi của mình.
Y tế phường đến tận nhà lấy mẫu xét nghiệm tại đường Lâm Văn Bền, quận 7.
Tại một chốt khai báo điện tử tại quận Bình Thạnh, phần lớn người dân ra đường là đi tiêm vaccine.
Những khu phố nghèo, đông dân cư vẫn còn nhiều ca f.
Người dân mong muốn dịch bệnh sẽ sớm được kiểm soát để cuộc sống trở lại bình thường.
Còn đây là những hình ảnh trên đường Phạm Văn Nghị.
Phường Tân Phong, quận 7.
Nhiều doanh nghiệp và hộ kinh doanh vẫn đóng cửa, dù trước đó Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được hoạt động theo hình thức bán hàng mang đi từ ngày 9 tháng 9.
Nhiều chuỗi cửa hàng lớn như Highland Coffee, Lotteria, The Coffee House không có dấu hiệu cho thấy hoạt động trở lại trong vài ngày tới.
Phía ngoài cửa hàng có hai mặt tiền ở nội khu Hưng Phước 1, quận 7, trở thành nơi nhốt gà, bàn ghế ngổn ngang cùng với rác, lá cây chưa được dọn dẹp.
Trên đường Bùi Đăng Đoàn, quận 7.
Tp hcm, chỉ duy nhất một quán ăn hoạt động bán mang đi từ vài ngày trước nhưng lượng khách rất ít.
Tôi chưa nghe thông tin sẽ thí điểm hoạt động theo trạng thái bình thường mới.
Cái này phải để hỏi lại phường, chứ qua nay không dám bán cho khách hàng vãng lai.
Nhiều khi mình bán không bị phạt mà khách mua lại bị phạt.
Anh Hoàng Tuấn, chủ quán cơm tấm Tí Mập trên đường Lê Văn Lương cho biết.
Nhiều cửa hàng, siêu thị, nhà hàng ở mặt tiền trung tâm thương mại Crescent Mall và Vivo City trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7, tp hcm vẫn đóng cửa.
Các con đường trung tâm của khu đô thị Phú Mỹ Hưng vắng người qua lại, hầu hết chỉ có shipper hoạt động.
Người dân quận 7 vẫn chưa được di chuyển bằng thẻ xanh, phải trình giấy đi đường, mã QR khai báo y tế để qua các chốt kiểm soát.
Lộ trình bình thường mới của quận 7 là ưu tiên mặt hàng thiết yếu, những hộ kinh doanh đường phố trước tiên.
Dự kiến các điều kiện để các cơ sở này hoạt động.
Là người lao động đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Doanh nghiệp đảm bảo các tiêu chí an toàn, đảm bảo 5K.
Các cơ sở kinh doanh đạt các tiêu chí hoạt động sẽ được gắn bảng.
Hộ kinh doanh xanh, doanh nghiệp xanh.
Thưa quý vị, sau một tuần phân thành 3 vùng, vùng xanh, vùng cam và vùng đỏ.
Để phù hợp với tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Những vùng xanh an toàn với dịch bệnh của Hà Nội đã khẩn trương tập trung khôi phục các hoạt động dịch vụ.
Kinh doanh sản xuất, hướng tới trạng thái bình thường mới.
Để không phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội, giảm áp lực an sinh và những gánh nặng cho doanh nghiệp và người dân.
Sau chỉ đạo của Thường trực Thành ủy Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành chỉ thị 20.
Trong đó quyết định chia mức độ giãn cách thành ba vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch covid mười chín.
Và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Theo đó, ngoài vùng đỏ, vùng 1 tiếp tục tập trung ưu tiên cao nhất.
Cho việc phòng chống dịch, hai vùng cam, vùng 2 và vùng xanh, vùng 3.
Tính toán kỹ lưỡng để vừa thích ứng với phòng dịch, vừa tập trung tháo gỡ các hoạt động dịch vụ.
Sản xuất kinh doanh theo nguyên tắc chỉ thị 15 cộng.
Các chuyên gia cho rằng việc thành phố Hà Nội áp dụng giãn cách xã hội theo ba vùng.
Vùng đỏ có mức nguy cơ cao, vùng cam có mức nguy cơ và vùng xanh có mức độ bình thường mới.
Là đúng đắn để thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế.
Không để đứt gãy vùng sản xuất.
Việc chia vùng của Hà Nội là linh hoạt, sáng tạo, dựa trên lợi thế địa lý để tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo sản xuất, sinh hoạt.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương phải chủ động xây dựng phương án.
Để phục hồi kinh tế, dịch vụ, để đến khi thành phố có quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Thì bắt tay ngay vào triển khai.
Đối với vùng cam và vùng xanh, thành phố yêu cầu chính quyền địa phương phải tạo điều kiện.
Để người dân phát triển sản xuất, xây dựng trong điều kiện kiểm soát tình hình dịch bệnh chặt chẽ.
Cùng với đó, các quận, huyện, các ngành phải chủ động xây dựng phương án để phục hồi kinh tế.
Dịch vụ, vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Mạnh Quyền nêu rõ.
Chính quyền phải chỉ đạo sát sao, phải tạo điều kiện cho người dân.
Thành phố định hướng phát triển ba phân vùng, vùng 2 và vùng 3 mở ra rồi.
Thì phải tạo điều kiện cho người dân mới đúng mục đích của thành phố.
Sau chỉ thị 20 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố từ ngày 8 tháng 9.
Các huyện có nguy cơ thấp và có khu công nghiệp lớn của Hà Nội được đồng loạt áp dụng chỉ thị 15.
Mở đường cho việc khôi phục sản xuất của các nhà máy tại đây.
Các khu công nghiệp và cụm công nghiệp của Hà Nội là nơi tập trung nhiều nhà máy sản xuất.
Và thu hút nhiều lao động đến từ các địa phương khác.
Là bộ phận cấu thành không thể tách rời của không chỉ nền kinh tế thành phố.
Các công ty hoạt động trong khu công nghiệp chủ yếu sản xuất, gia công các mặt hàng xuất khẩu.
Người lao động của các công ty này đã được đi lại bình thường.
Có ý nghĩa rất lớn trong việc khôi phục lại sản xuất.
Việc áp dụng chỉ thị 15, khách hàng không còn dè dặt mà bắt đầu đặt hàng mới.
Các chuỗi cung ứng được nối lại, vận chuyển cũng thuận tiện hơn.
Giúp các công ty dần nối lại hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Tạo điều kiện thuận lợi, các huyện vùng xanh như Ba Vì đã mở cửa cho các thương lái vào tiêu thụ nông sản.
Với điều kiện đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Có giấy chứng nhận test COVID-19 âm tính còn hiệu lực, sản xuất phải an toàn, an toàn mới sản xuất.
Cùng với sản xuất nông nghiệp, tại một số địa phương vùng xanh đã bắt đầu cho phép một số dịch vụ kinh doanh được tái hoạt động.
Huyện Gia Lâm, huyện Ba Vì là các địa phương đầu tiên cho các nhà hàng, quán ăn thuộc vùng xanh mở cửa bán hàng trở lại.
Tuy số lượng chưa nhiều, song theo đánh giá chung.
Việc cho phép các nhà hàng, quán ăn mở cửa hàng bán lại mang về.
Đã bước đầu tạo tín hiệu tích cực, mở ra hy vọng cho người dân sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế, đảm bảo cuộc sống.
Và không chỉ đến khi được công nhận là vùng xanh theo phân vùng của thành phố.
Mà trước đó nhiều địa phương đã nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp duy trì hoạt động sản xuất.
Nhưng vẫn bảo đảm công tác phòng chống dịch an toàn.
Tại huyện Hoài Đức, trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Huyện đã yêu cầu các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp muốn trở lại sản xuất.
Phải xây dựng phương án sản xuất an toàn ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến, trình Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Đối với các cơ sở xuất ngoài cụm công nghiệp sẽ do Ủy ban nhân dân xã, thị trấn phê duyệt phương án sản xuất an toàn.
Đáng chú ý, các địa phương hiện là vùng đỏ ở Hà Nội.
Nhưng đã sớm tiến hành triển khai xây dựng kế hoạch phục hồi và thúc đẩy kinh tế xã hội.
Bám sát tiến độ khống chế, kiểm soát dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Trước tiên phải làm tốt, khống chế tình hình dịch bệnh, đồng thời với đó là đẩy mạnh tỷ lệ tiêm chủng cho người dân.
Người lao động đang cư trú trên địa bàn.
Khi thực hiện tốt hai nhiệm vụ trên thì tính tới việc nới lỏng dần các dịch vụ kinh doanh.
Khôi phục kinh tế với những lộ trình ngắn hạn và dài hạn.
Cụ thể phù hợp theo tình hình dịch trên địa bàn theo quyết định của lãnh đạo thành phố.
Có thể nói dù tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Nhưng với việc phân vùng của thành phố và sự mạnh dạn, sáng tạo của mỗi địa phương trong triển khai thực hiện.
Đang được kỳ vọng sẽ giúp thủ đô khóa nhanh, xóa gọn vùng đỏ, xanh hóa nhanh vùng cam.
Mở rộng và bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Thủ đô đang hướng tới trạng thái bình thường mới, phù hợp với diễn biến phòng chống dịch.
Đặc biệt là kết quả từ hai mũi giáp công rất quan trọng là xét nghiệm và tiêm vaccine phòng COVID-19. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của kênh Báo Sức khỏe và Đời sống. Để xây dựng và
Chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.